Sáng ngày 19 tháng 5, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh An Giang cho biết, đơn vị vừa mật phục tại phường Mỹ Thạnh.
Thành phố Long Xuyên và bắt quả tang 12 xe mô tô có hành vi vận chuyển 16.870 bao thuốc lá lậu.
Nhãn hiệu Jet, Hero, Scott nhập đang trên đường đi tiêu thụ, ước tính trị giá khoảng 220 triệu đồng.
Tại cơ quan công an, đối tượng bị bắt giữ khai tên Nguyễn Hữu Trí, sinh năm một nghìn chín trăm.
Vận chuyển thuê thuốc lá lậu cho một đối tượng lạ mặt về thành phố Cần Thơ với tiền công là 150.000 đồng một chuyến.
Lực lượng chức năng tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính, tạm giữ toàn bộ tang vật, phương tiện và tiếp tục điều tra mở rộng.